Các thành viên Ban chỉ đạo 389 tỉnh, Ban chỉ đạo 389 các huyện, thị xã, thành phố tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả nghị quyết số 41 NQCP ngày 9 tháng 6 năm 2015 của Chính phủ về việc đẩy mạnh công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong tình hình mới.
Quyết định số 05 QĐ BCD 389 ngày 23 tháng 9 năm 2015 của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Ban hành kế hoạch triển khai nghị quyết số 41 NQCP ngày 9 tháng 6 năm 2015 của Chính phủ.
Quyết định số 2664 QD UBND ngày 11 tháng 9 năm 2015 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ban hành kế hoạch triển khai nghị quyết số 41 NQCP ngày 9 tháng 6 năm 2015 của Chính phủ về đẩy mạnh công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong tình hình mới.
Cuối năm, các đối tượng làm ăn phi pháp lại lợi dụng đẩy mạnh hoạt động buôn lậu, vận chuyển, buôn bán hàng cấm, hàng nhập lậu, sản xuất, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm và gian lận thương mại bằng rất nhiều thủ đoạn tinh vi khác nhau.
Cái phương thức thủ đoạn của đối tượng thì sẽ trà trộn một cái hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu, nghĩa là trà trộn một cái hàng mà xuất nhập khẩu chính ngạch để buôn lậu cũng như là vận chuyển cái hàng cấm.
Qua biên giới và qua cửa khẩu. Nên chúng tôi đang phối hợp cùng với các lực lượng như hải quan và các lực lượng đứng chân tại cửa khẩu để làm sao kiểm soát chặt chẽ sự hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu cũng như là qua các lối mở trên biên giới. Thế còn thủ đoạn của các đối tượng thì đơn vị quản lý địa bàn rộng mà địa hình đồi núi.
phương thức thủ đoạn của đối tượng sẽ ra rộn một hàng xuất nhập khẩu ra rộn một hàng xuất nhập khẩu ra rộn một hàng xuất nhập khẩu

phương thức thủ đoạn của đối tượng sẽ ra rộn một hàng xuất nhập khẩu ra rộn một hàng xuất nhập khẩu